Cơ quan điều tra kết luận Phan Đình Quảng là người gây ra cái chết cho anh Việt bằng nhiều nhát dao và cắt gân chân của nạn nhân.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Phan Đình Quảng 20 năm tù giam về tội giết người.
Ngoài ra, buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 160 triệu đồng, cấp dưỡng cho hai con nhỏ của bị hại mỗi cháu 1,5 triệu đồng một tháng cho đến khi tuổi trưởng thành.
Công an huyện Đông Anh, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đông Anh.
Vào chiều ngày 15 tháng 1, một bé trai 8 tháng tuổi được đưa đến bệnh viện Đa khoa Đông Anh trong tình trạng sốt cao, nôn và đi ngoài.
Bác sĩ khám và chẩn đoán cháu bé bị tiêu chảy cấp có mất nước, viêm họng cấp, theo dõi tim bẩm sinh.
Đêm ngày hôm đó, sau khi điều dưỡng Hoàng Thu Trang thực hiện y lệnh, gia đình phát hiện bệnh nhi co cứng, môi da tím nên báo với bác sĩ Vũ Thu Trang.
Lúc này bác sĩ phát hiện điều dưỡng Trang đã tiêm nhầm thuốc cho bệnh nhi.
Ngay sau khi phát hiện sự cố, bệnh viện đã mời hỗ trợ cấp cứu, hồi sức tích cực cho bệnh nhi rồi chuyển đến bệnh viện Sanh Pôn.
Tuy nhiên, đến ngày 23 tháng 1, cháu bé đã qua đời.
Liên quan đến tình hình mưa lũ đang diễn ra tại tỉnh Kon Tum, theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân huyện Ia Grai.
Đến ngày hôm nay, mưa lũ và sạt lở đất đã làm cho 10 thôn của 3 xã gồm Ia Tơi 2 thôn, Ia Dom 1 thôn và Ia Đan.
Bảy thôn trên địa bàn huyện đã bị cô lập. Hiện tại thì giao thông ở các thôn xã trong huyện khá khó khăn.
Tại xã Ia Đan, nơi đang bị ảnh hưởng nặng nhất của mưa bão, toàn xã có 25 căn nhà bị ngập.
Một nhà bị nước lũ cuốn trôi, toàn bộ ao hồ hoa màu và lúa bị ngập sâu.
Tại xã Ia Tơi, nước dâng làm ngập cầu tràn Hoàng Anh Gia Lai, cầu Trường Thành.
Tuyến đường tỉnh lộ 675A bị sạt lở.
Tại xã Yadom, tuyến đường tuần tra biên giới bị sạt lở 2 điểm.
Và trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân huyện Ia Rai đã tổ chức lực lượng hỗ trợ nhân dân.
Di chuyển tài sản lên khu vực an toàn và dọn dẹp vệ sinh môi trường các vị trí bị ngập.
Cử lực lượng trực 24 trên 24 giờ tại các vị trí sung yếu, sạt lở, đập tràn.
Để cảnh báo hướng dẫn người dân không qua lại khi nước dâng cao.
Chuẩn bị lương thực, thực phẩm để cứu trợ người dân khu vực bị cô lập.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.